Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Thái Nguyên vừa cho biết, mẫu xét nghiệm đàn lợn chết của hộ gia đình ở xã Úc Kỳ, huyện Phú Bình đã cho kết quả dương tính với tả lợn châu Phi.
Như vậy thì đây là ổ dịch đầu tiên được phát hiện trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Ngày 5 tháng 3, lực lượng chức năng tỉnh Thái Nguyên kiểm tra thực tế tại nhà ông Nguyễn Văn Thạo có tổng đàn lợn là 52 con, trong đó đã chết 34 con lợn.
Ngay sau đó, đàn lợn 52 con đã được tiêu hủy theo quy định, đồng thời lấy mẫu xét nghiệm gửi Trung tâm Chẩn đoán Thú y Trung ương và tiến hành các biện pháp phun khử trùng, rắc vôi bột tại chuồng trại và khu vực xung quanh.
Kết quả xét nghiệm đã có 8 trên 10 mẫu dương tính với bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Cơ quan chức năng tỉnh Thái Nguyên đã đến kiểm tra tại huyện Phú Bình, đồng thời yêu cầu các địa phương khác triển khai khẩn cấp các giải pháp dập dịch, kiểm soát dịch bệnh, tránh để lây lan.
Đồng thời tăng cường phối hợp trong công tác tuyên truyền để định hướng dư luận, tránh gây hoang mang trong nhân dân, ảnh hưởng đến tình hình tiêu thụ thịt lợn trên địa bàn.